Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 19 h 30 phút ngày 26 tháng 6 cho đến 6 h ngày 27 tháng 6.
Việt Nam có thêm 50 ca mắc COVID-19 ghi nhận trong nước.
Tại tp hcm là 40 ca, Long An 7 ca, Bắc Giang 3 ca.
Trong số này có 43 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến 6 giờ ngày 27 tháng 6, Việt Nam có 15.325 ca mắc COVID-19.
Trong đó 13.565 ca ghi nhận trong nước, 1.760 ca nhập cảnh.
Số mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 11.
1.995 ca, trong đó có ba